Tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật Hải Phòng, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố đã tổ chức khai mạc triển lãm ảnh, tư liệu, tranh cổ động hưởng ứng tháng hành động quốc gia về phòng chống bạo lực gia đình, kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Triển lãm gồm 96 ảnh, bản trích cổ động, tuyên truyền, nâng cao ý thức về vai trò trách nhiệm của bản thân đối với gia đình, tìm hiểu và học những cách ứng xử gia đình để biết cách giải quyết những vướng mắc, các mối quan hệ trong gia đình một cách tốt đẹp nhất.
Hãy tự biết bảo vệ bản thân khi có bạo lực xảy ra, có như vậy chất lượng cuộc sống mới được nâng lên từ nền móng của một gia đình yên ấm.
Triển lãm góp phần tăng cường tuyên truyền về xây dựng gia đình hạnh phúc, phòng chống bạo lực gia đình, lên án mạnh mẽ những hành vi bạo hành gia đình, xử lý thật nghiêm minh những trường hợp vi phạm luật và biểu dương tôn vinh những gia đình tiêu biểu thường xuyên.